Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Hôm nay thứ sáu ngày 16 tháng 3, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Kỷ niệm 45 năm ngày thiết
Lập quan hệ Australia Việt Nam. Thúc đẩy bảo vệ nguồn cá ở Biển Đông. Trong phần tin quốc tế, Philippines rút khỏi tòa hình sự quốc tế. Phần Lan trở thành quốc gia hạnh phúc nhất.
Trên thế giới. Thưa quý vị, tối qua ngày 15 tháng 3 theo giờ địa phương, tiệc tiếp tân kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ Australia-Việt Nam đã diễn ra trọng thị tại thủ đô Canberra của Australia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng toàn quyền Australia Peter Cosgrove và phu nhân cùng nhiều quan chức chính phủ của hai nước Việt Nam Australia đã tham dự sự kiện ngoại giao văn hóa đặc biệt này.
Cùng dự có đông đảo kiều bào và bà con đang sinh sống, học tập, làm việc tại Australia.
Đại diện một số cơ quan ngoại giao, các tổ chức quốc tế tại Canberra.
Mở đầu sự kiện, quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam và Australia.
Ngay sau đó, phát biểu chào mừng tại tiệc tiếp tân, Toàn quyền Australia Peter Cosgrove bày tỏ vui mừng được dự tiệc kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Australia.
Và cho rằng trong suốt những năm qua, nhân dân hai nước đã xây dựng mối quan hệ dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau và tình hữu nghị.

Bình và thịnh vượng là giá trị cao nhất.
Ngài Peter Cosgrove cũng nêu rõ, việc Việt Nam Australia ký quan hệ đối tác chiến lược mở ra nhiều cơ hội để đem lại lợi ích cho nhân dân và hai nước.
Đóng góp cho ổn định và thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Hai nước cũng có nhiều cơ hội để tăng cường hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng và an ninh, giáo dục, văn hóa, khoa học công nghệ, thương mại và đầu tư.
Mà nổi bật là thúc đẩy nhiều thỏa thuận liên kết mới như Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương CPTPP vừa được ký kết.
Trong phát biểu tại tiệc tiếp tân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam và Australia là bạn, là đối tác chiến lược của nhau.
Đó là trên 6,5 tỷ đô la Mỹ cho kim ngạch thương mại hai chiều năm 2017.
Gần 90 triệu đô la Úc hỗ trợ ODA của Australia dành cho Việt Nam hàng năm là nguồn vốn quý báu.
Hàng vạn công dân Việt Nam tốt nghiệp các trường đại học tiên tiến của Australia.
Trở thành các kỹ sư, cử nhân, nhà khoa học.
Gần 300.000 người gốc Việt Nam coi Australia là ngôi nhà thứ hai.
Năm 2017 đã có gần 40 vạn du khách Australia đến thăm Việt Nam.
Hai nước cũng phối hợp ngày càng chặt chẽ hơn trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Phối hợp tốt trong giải quyết các vấn đề toàn cầu như ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, góp phần gìn giữ hòa bình.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng và hy vọng về một tương lai tươi sáng trong quan hệ hai nước.
Đặc biệt là khi quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Họ là những con người năng nổ, nhiệt tình, say mê với công việc, vượt qua mọi khó khăn thử thách để đem tri thức và văn hóa đến với vùng cao. Tôi nghĩ những cái bộ phim này chiếu miễn phí rất là giá trị, bởi vì là con người ta không thể nào quên được lịch sử. Lịch sử như một tấm gương, người ta soi vào để người ta sống cho tương lai và hiện tại nó tốt hơn. Tuần phim cũng trình chiếu phim tài liệu chủ đề 60.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đại diện ngành y tế và các chuyên gia sản khoa cho biết, khuyến cáo từ giới y khoa trên thế giới về việc sinh con thuận tự nhiên là vấn đề gây nguy hiểm đến sức khỏe mẹ và bé, nhất là có thể dẫn đến tai biến, tử vong.
Đây là điều mà các thai phụ không nên thực hiện theo trào lưu lan truyền trên mạng xã hội, cũng như phong trào anti-vaccine, từ chối chích ngừa vaccine trong thời gian gần đây sẽ gây hậu quả về sau rất khó giải quyết.
Các chuyên gia cũng đã đề xuất ý kiến rằng cần có kế hoạch, mục tiêu phát triển nông nghiệp phù hợp với từng vùng.
Bên cạnh đó, đại diện Bộ nhấn mạnh, trong thời gian tới, chúng ta cần phải xây dựng kế hoạch hành động và mục tiêu cụ thể, lồng ghép các mục tiêu phát triển bền vững trong quá trình hoạch định chính sách, xây dựng và thực hiện chiến lược và hơn hết là cần có sự chung tay của toàn xã hội.
Thời gian qua, trên một số phương tiện thông tin đại chúng đã phản ánh về.

Quảng Nam đã đề ra nhiều chủ trương khuyến khích các doanh nghiệp, người dân đầu tư phát triển ngành nghề trồng dâu nuôi tằm, ươm tơ dệt lụa.
Tuy nhiên, làm sao để khôi phục, duy trì và phát triển bền vững và mang lại thu nhập cao ổn định cho người nông dân, cần có sự chung tay của các tổ chức, cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp và người dân ở các địa phương.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Huyện Duy Xuyên một thời là thủ phủ của cây dâu.
Thời vàng son, sản lượng tơ hàng năm của huyện đạt 150 tấn.
Tuy nhiên hiện tại trên địa bàn huyện chỉ còn khoảng 11 hecta dâu và người dân trồng dâu nuôi tằm chủ yếu là nuôi để bán thực phẩm chứ không nuôi lấy kén vì giá kén thấp hơn rất nhiều so với giá bán tằm thực phẩm.
Hỗ trợ về kỹ thuật con giống, cây trồng, cây dao, giống dao và đồng thời hỗ trợ các cái kỹ thuật để mà chăn nuôi nuôi dao tằm theo cái hướng tiên tiến hơn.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
Sẽ là thách thức lớn cho các cơ quan chức năng khi chỉ còn chưa đầy 3 tuần nữa để thực hiện. Sau khi Na Uy được chọn là quốc gia hạnh phúc nhất trên thế giới hồi năm ngoái.
Thì năm nay, đến lượt quốc gia láng giềng Phần Lan đứng đầu bảng xếp hạng của báo cáo mang tên.
World Happiness Report do Liên Hợp Quốc mới công bố.
Phần Lan đã vượt qua Na Uy và Đan Mạch để dẫn đầu trong bảng xếp hạng này.
Tiếp đến là Iceland, Thụy Sĩ, Hà Lan, Canada, New Zealand, Thụy Điển và Australia.
Ngoài việc được xếp hạng là quốc gia hạnh phúc nhất thế giới.
Phần Lan cũng được xếp hàng đầu về tiêu chí hạnh phúc của người nhập cư vào nước này.
được thí hiện từ năm hai nghìn mười hai
Báo cáo World Happiness Report xếp hạng 156 quốc gia theo những tiêu chí như sự giàu có.
Mục tiêu sống, vấn đề tham nhũng, tự do và những yếu tố khác trong việc đánh giá chất lượng cuộc sống.
Báo cáo này đặc biệt quan tâm đến mức độ hạnh phúc của người nhập cư với 4 chương về di cư.
Đứng cuối bảng xếp hạng quốc gia hạnh phúc nhất thế giới năm nay là những nước Burundi.
Cộng hòa Trung Phi, Nam Sudan, Tanzania và Yemen.
Cũng theo báo cáo này, nước Mỹ tụt 4 bậc, đứng ở vị trí thứ 18.
Trong bảng xếp hạng, nguyên nhân được cho là do sự gia tăng tình trạng béo phì.
Vấn đề sử dụng ma túy và trầm cảm.
Và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.